Xin kính chào quý vị và các bạn.
Gió mùa đông bắc tràn về, trời đã chuyển rét ở các tỉnh khu vực phía Đông Bắc Bộ trong hôm nay.
Từ ngày mai, khi không khí lạnh yếu dần, nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng nhẹ trở lại, đạt ở mức là 22 25 độ.
Ban ngày có nắng gián đoạn, trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Khoảng từ ngày 16 trở đi thì nền nhiệt độ tiếp tục tăng, ngày có nắng nhiều hơn với nhiệt độ sẽ tăng lên mức là 24 hai mươi 27 độ, có nơi cao hơn.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động thường nhật của người dân.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ cũng có xu hướng tăng nhiệt trong 3 ngày tới.
Trời còn rét về đêm và sáng sớm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến ở mức là dưới 20 độ.
Lưu ý khoảng chiều tối ngày 15 sang ngày 16 thì khu vực này trời nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác.
Do sự xuất hiện của hình thế gây mưa hội tụ gió trên các mực khí quyển tầng cao.
Vì vậy người dân khi lưu thông cần chú ý đường trơn trượt, đặc biệt là các cung đường góc cua khuất tầm nhìn.
Xuống đến miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Thì dưới tác động của đới gió đông bắc tầng thấp cũng xuất hiện mưa rào rải rác từ sáng nay.
Dự báo từ trưa chiều thì mưa sẽ giảm nhanh, chỉ còn tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Về nền nhiệt độ duy trì ở mức thấp, ngày đêm phổ biến ở dưới mức là 26 độ.
Trời rét về đêm và sáng, lạnh vào ban ngày.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía nam của đèo Hải Vân.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Mưa cũng diễn ra rải rác từ Đà Nẵng đến Phú Yên cho đêm nay và ngày mai.
Từ ngày 15 thì mưa giảm nhanh về diện và lượng.
Còn các tỉnh từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận thì có nắng vào lúc trưa chiều.
Nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ từng ngày, phổ biến dưới mức 30 độ vào lúc trưa chiều.
Đến với khu vực Tây Nguyên, thời tiết hầu như là ít có sự biến động trong cả 3 ngày tới.
Ban ngày phổ biến ít mưa, ngày nắng, nhiệt độ trưa chiều đạt ở mức là 27 ba mươi độ, có nơi cao hơn.
Lưu ý là trong đêm nay và sáng sớm ngày mai, nhiệt độ có thể xuống dưới mức là 18 độ.
Quý vị cần có các biện pháp giữ ấm để đảm bảo sức khỏe.
Còn với các tỉnh thành miền Nam, thời tiết đặc trưng mùa khô khi nắng nhiều với cường độ mạnh vào lúc trưa chiều.
Nhiệt độ cao nhất có thể đạt được mức là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn ở các tỉnh miền Đông của Nam Bộ.
Nhìn chung, thời tiết tạnh giáo và thuận lợi cho sinh hoạt thường nhật của người dân và du khách khi đến đây trong những ngày này.